Được nhắc nhở không nên đốt pháo, một đối tượng đã dùng dao chém người gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Lê Văn Phia, chú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang để điều tra.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, vào chiều ngày 24 tháng 1 năm 2000.
Trong lúc ăn nhậu cùng với bạn, Phia nhiều lần đốt pháo.
Gây ảnh hưởng đến mọi người xung quanh.
Lúc này Nguyễn Bá Nghị ngồi bàn kế bên ra khuyên ngăn Nghị. Ra khuyên ngăn.
Tuy nhiên, do có sẵn hơi men nên Phia tức giận chạy về nhà lấy dao tự chế rồi quay lại tìm anh Nghị.
Thấy anh Nghị, Phia cầm dao tự chế xông đến chém nhiều nhát gây thương tích 22.
Sau đó Phia bỏ trốn và bị truy nã.
Đến ngày 24 tháng 12 năm 2020, biết không thể trốn thoát nên Lê Văn Phia đã đến công an huyện Chợ Mới để đầu thú.
Một vụ việc khác cũng liên quan đến câu chuyện bị nhắc nhở đang gây chú ý của dư luận trong những ngày qua.
Đó là việc một thanh niên đã bị hành hung khi nhắc nhở một tài xế dừng xe quá lâu.
Tại ngã tư Nguyễn Xiển, Khuất Duy Tiến thuộc địa bàn quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Và ngay sau khi nạn nhân đến trình báo, cơ quan công an quận Thanh Xuân đã vào cuộc điều tra làm rõ.
Và xác định được danh tính đối tượng hành hung.
Những thông tin chính thức liên quan đến vụ việc này đã được Trung tá Đào Minh Ngọc.
Đội trưởng đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Xuân.
Cấp đến phóng viên ANTV. Khoảng 20 giờ 30 phút là ngày 31 tháng 12 năm 2020 thì tại khu vực đường Khuất Duy Tiến, khu đây nó thuộc phường Thanh Xuân Bắc, thì có sự mâu thuẫn là cái việc mà.
Mà là mâu thuẫn cái việc di chuyển trong cái chiều đường thì xảy ra cái việc xô xát, tức là giữa cái anh Phạm Thiên Ân sinh năm 1995 và cái một người tức là sử dụng cái xe bán tải, và sau này chúng tôi đã triệu tập lên đó là anh Vũ Ngọc Long.
Sinh năm 1973. Thì hai anh này thì đều là hiện nay đều ở trên địa bàn của phường Thanh Xuân Trung của quận Thanh Xuân.
Và sau khi tiếp nhận cái vụ việc thì dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo công an quận Thanh Xuân.
Đội hình sự đã trực tiếp xác minh và làm rõ cũng như là triệu tập người mà cái lái xe bán tải.
Gây thương tích cho anh Ân đó là anh Vũ Ngọc Long.
Thì khi mà cái sự việc xảy ra thì cũng do là cái anh Long này là anh có công việc ở Lào Cai.
Đi Lào Cai thì đến ngày mùng 3.
Thì sau khi mà có tiếp nhận được cái giấy triệu tập của cơ quan điều tra.
Thì anh này cũng đã lên làm việc từ chiều ngày mùng 3 tháng 1 năm 2021.
Và cũng rất nhiều các mạng đưa tin là anh Long này là cán bộ công an.
Nhưng với danh nghĩa là đội trưởng đội hình sự công an quận Thanh Xuân.
Thì chúng tôi khẳng định là anh Long hoàn toàn.
Không phải là cán bộ công an và đặc biệt nhất là không phải là cán bộ của đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Xuân.
Thì hiện nay thì anh Long anh đã lên làm việc và có thừa nhận cái việc va chạm mâu thuẫn.
Cũng như là nguyên nhân mà gây ra cái việc mà thương tích cho anh Ân như vậy.
Còn đối với cả phía cơ quan chức năng thì chúng tôi cũng đang tiếp tục là thu thập.
Củng cố hồ sơ tài liệu để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tiếp tục các tin tức đáng chú ý khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố vụ.
Án khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam Phạm Văn Linh, Nguyễn Thái Nguyên cùng quê tỉnh Thanh Hóa.
Nguyễn Văn Cường quê tỉnh Đồng Nai và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Hoàng Quang Đức quê tỉnh Con Tum.
Để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, ngày 20 tháng 12.
Khi đang thực hiện hành vi thu tiền cho vay lãi nặng của người dân trên địa bàn xã Long Thạnh.
Huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu, Phạm Văn Linh đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang.
Qua làm việc, đối tượng Linh khai nhận cùng với ba đối tượng trên thuê một nhà trọ trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Để hoạt động cho vay với lãi suất trên 240% một năm.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ một máy tính xách tay.
Hai điện thoại di động, nhiều giấy chứng minh nhân dân, sổ hộ khẩu, giấy tờ theo dõi gom tiền vay.
Gần 1.000 tờ rơi quảng cáo cho vay trả góp, hơn 35 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Thực hiện cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Long Hồ phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long.
Vừa triệt xóa một tụ điểm đá gà ăn tiền.
Vào chiều ngày 3 tháng 1, kiểm tra khu đất trống thuộc xã Phú Quế, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Lực lượng công an phát hiện có nhiều đối tượng tham gia đá gà ăn tiền nên đã tiến hành vây bắt.
Đối tượng có liên quan đã bị bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 9 con gà, nhiều cặp cửa sắt, 12 điện thoại di động.
Một cân đồng hồ, 16 xe mô tô cùng số tiền trên 29 triệu đồng.
Qua làm việc, các đối tượng này đều thừa nhận có tham gia đá gà ăn tiền.
Và mỗi lần cá cược từ 200.000 đồng đến 500.000 đồng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Gia Lai đang tạm giữ hình sự đối tượng Đinh Thanh Nam.
Trú tại thành phố Pleiku để điều tra về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin.
Khoảng 5 giờ sáng ngày 4 tháng 1 năm 2021, trên quốc lộ 14 đoạn qua làng Tơ Vân 1.
Xã Ia Khơn, huyện Chư Pả, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Gia Lai.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô khách loại 16 chỗ biển kiểm soát 81B 01228 do Đinh Thanh Nam điều khiển.
Lưu thông theo hướng Gia Lai đi tỉnh Con Tum, phát hiện trên xe chở 7.000 gói thuốc lá nhãn hiệu Z.
Và 2.000 gói thuốc lá nhãn hiệu Mon được đóng trong nhiều bao tải.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được các giấy tờ liên quan chứng minh nguồn gốc số thuốc lá.
Được biết vào năm 2019, đối tượng Nam đã bị Tòa án Nhân dân thành phố Pleiku tuyên phạt 30 tháng tù.
nhưng cho hưởng án treo về tội vận chuyển hàng cấm là thuốc lá lậu.
Khi đang chấp hành án phạt, đối tượng này tiếp tục phạm tội.
Với hành vi buôn bán vận chuyển trái phép thuốc lá lậu số lượng rất lớn trong một thời gian dài.
Bốn đối tượng gồm Nguyễn Phi Hoàng sinh năm 1979, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Phạm Hoàn Hảo sinh năm 1996, Nguyễn Văn Cường sinh năm 1985 và Đặng Thị Mỹ Lan sinh năm 1986.
Đều trú tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, đã bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk ban hành cáo trạng truy tố.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện điều tra nhóm đối tượng trên.
Đã vận chuyển, buôn bán, tàng trữ hàng nghìn bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Trong đó Lan là người trực tiếp buôn bán thuốc lá lậu và giao cho các đối tượng vận chuyển.
Chỉ trong khoảng thời gian từ ngày 7 tháng 3 năm 2020 đến ngày 22 tháng 6 năm 2020.
Lan đã thực hiện 55 lượt chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng của Hảo, số tiền gần 1,7 tỷ đồng.
Để Hảo mua thuốc lá lậu rồi mang bán để thu lợi bất chính. Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Vĩnh Bảo của thành phố Hải

Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Ngô Văn Luyện.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Bắc Tạ 2, xã Hùng Tiến, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có sẹo chấm cách 3 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Mai Đức Lương sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại 7/35.
Trại Sơn, phường Trại Chuối, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Cũng về tội đánh bạc. Đối tượng này có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau mép trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng. Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.